người bệnh có những triệu chứng đầu tiên sau hai mươi bốn h đầu sau khi uống paracetamol
Giai đoạn suy gan và giai đoạn hồi phục. Ở giai đoạn khởi đầu, người bệnh có những triệu chứng đầu tiên sau 24 giờ đầu sau khi uống paracetamol. Các triệu chứng bao gồm vã mồ hôi, chán ăn, buồn nôn, nôn ói. Giai đoạn tổn thương gan.
Giai đoạn tổn thương gan khởi phát từ 24 đến 48 giờ với các biểu hiện căng tức vùng hạ sườn phải, đau bụng.
Người bệnh khi thực hiện xét nghiệm các chỉ số men gan sẽ thấy các chỉ số này biểu hiện tăng đột ngột, thời gian đông máu kéo dài.
Giai đoạn suy gan.
Suy gan là giai đoạn ngộ độc xảy ra từ 3 đến 5 ngày kể từ thời điểm dùng paracetamol.
Biểu hiện đặc trưng của giai đoạn này chính là vàng da, mệt mỏi, ngủ gà ngủ gật, lú lẫn.
Kèm theo các triệu chứng của hai giai đoạn trước, người bệnh cũng có thể bị suy thận, rối loạn đông máu, hạ đường huyết, mắc các bệnh não do gan, đặc biệt ở giai đoạn suy gan.
Men gan tăng rõ rệt kèm theo nguy cơ hôn mê.
Giai đoạn hồi phục.
Nếu người bệnh được xử trí kịp thời, chức năng gan sẽ hồi phục hoàn toàn.
Các trường hợp ngộ độc paracetamol nếu không được điều trị kịp thời, bệnh tiến triển nghiêm trọng có thể dẫn đến tử vong từ 4 đến 18 ngày.
Paracetamol có tính an toàn cao, tuy nhiên, không được dùng paracetamol trong thời gian dài, trừ các trường hợp đặc biệt có chỉ định của bác sĩ.
Vì uống quá liều paracetamol kéo dài có thể gây ra một số vấn đề sức khỏe nghiêm trọng, chẳng hạn như tổn thương gan.
Đây là một trong những tác dụng phụ nghiêm trọng nhất của việc uống nhiều paracetamol.
Các tác dụng phụ khác, ngoài tổn thương gan, việc uống quá nhiều paracetamol có thể gây ra các tác dụng phụ như đau dạ dày, buồn nôn, chán ăn, mệt mỏi.
Một số trường hợp còn có các phản ứng dị ứng với thuốc khiến da ngứa ngáy, nổi mề đay, phát ban, tác động đến sức khỏe tâm thần.
Một số nghiên cứu về tác dụng phụ của paracetamol cho thấy việc sử dụng paracetamol lâu dài có thể ảnh hưởng đến tâm trạng và hành vi của người bệnh.
Người bệnh có thể cảm thấy bồn chồn, lo lắng hay thậm chí là bị trầm cảm, mất trí nhớ. Cùng lắng nghe những chia sẻ của
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Vâng, ở đây thì chúng ta chỉ đề cập đến chuyện là quá liều paracetamol. Ở đây tại sao chúng ta lại đề cập đến chuyện quá liều? Vì vấn đề là paracetamol ấy, thì nó cơ bản là nó rất là an toàn. Tuy nhiên là paracetamol khi mà chúng ta vào cơ thể thì nó sẽ chuyển hóa ở gan. Và khi một cái sản phẩm chuyển hóa trung gian của paracetamol.
Nó lại gây rất là độc đối với cơ thể.
Và khi chúng ta mà không đủ cái gan nó không đủ công suất, ở đây là dùng glutathione và N-acetylcysteine để chuyển hóa cái chất độc đấy.
Khi mà cái lượng glutathione hay là N-acetylcysteine nó không đủ thì cái lượng chất độc đấy nó tăng cao và một số người đã có thể bị cái hội chứng bị suy gan cấp, bị vàng da cấp tính khi mà người ta uống paracetamol quá liều.
Thế còn cái liều thông thường của nó paracetamol thì trong một ngày là nó đối với trẻ em nó độ khoảng 50 cho đến 70 mg.
Trên kg cân nặng. Tức là ví dụ một bé 10 tuổi, 10 kg chẳng hạn, thì mỗi ngày thì dùng là 500 cho đến 700 mg thôi, và mình phải chia ra từ 4 đến 6 lần.
Có nghĩa là cứ khoảng 4 đến 5 tiếng thì chúng ta được dùng một lần, chứ không phải là cái liều cả ngày chúng ta uống một lần thì đều nguy hiểm.
Còn đối với người lớn nó cũng gần tương đương như thế, độ khoảng 3,5 đến 4 gram, tức là không được vượt qua 3,5 đến 4 gram paracetamol trong 24 giờ, và cũng phải chia cách ra là cách nhau độ khoảng 4 đến 6 tiếng thì mới được dùng một lần, chứ không phải là dùng một cách liên tục.
Và nếu chúng ta dùng quá cái đấy thì có thể gây ra hội chứng suy gan cấp.
Tuy nhiên trên thực tế chúng ta gặp những người là dùng bình thường thôi, liều bình thường vẫn bị suy gan cấp, lý do là ở những người này cái gan của họ không tốt, cái khả năng mà trung hòa các cái chất chuyển hóa của paracetamol nó không đủ.
Hoặc là những người lại kết hợp với các thuốc khác này, hoặc là ví dụ như chẳng hạn như trong cái Panadol ấy là có extra, là có thêm caffeine thì nó lại cũng làm cái hiệu quả thải độc của gan nó giảm đi.
Hoặc những người mà uống rượu, những người nghiện rượu.
Những người bị viêm gan, chức năng gan kém thì cái việc mà chuyển hóa paracetamol nó không thể bằng người bình thường được.
Do đó có thể là chỉ uống paracetamol bằng cái liều người bình thường thôi vẫn xảy ra tình trạng bị ngộ độc với paracetamol.
Cái việc mà quá liều paracetamol ở đây thì chúng ta thường gặp ở hai tình huống.
Thứ nhất là ở những bệnh nhân mà chúng ta rất hay gặp là bị các triệu chứng về cảm lạnh hay cúm.
Thì chúng ta là thấy người này uống cái loại A này tốt tốt uống, loại B thì cũng uống.
Tuy nhiên người ta không biết rằng là trong một viên thuốc cảm thì có nhiều thành phần và có thể là có paracetamol trong đấy.
Nhưng người ta lại nghĩ là không có.
Người ta uống, ví dụ trong đấy có 300 mg paracetamol, xong lúc sau họ lại uống thêm một viên khác lại 500 mg nữa.
Có nghĩa là không nắm chắc các cái thành phần của thuốc, cứ nghĩ là mình uống không nhiều.
Tuy nhiên là do mình cứ thấy mọi người dùng ấy, thế xong mình cũng dùng theo.
Thế là bị quá liều paracetamol.
Cái trường hợp thứ hai thì nó cũng không hẳn là quá liều mà cái trường hợp là nó gây.
Thành một cái thói quen là dùng paracetamol, đấy chính là những người mà hay bị đau đầu ấy.
Người đau đầu mãn tính hoặc trong những cái.
Có những người thì đau đầu mãn tính cả tháng.
Đau đầu rất là khó chịu.
Có những người thì có thể nó nặng lên trong cái giai đoạn mà thay đổi thời tiết vào cái dịp này.
Chuyển mùa hoặc là những cái chu kỳ kinh nguyệt ấy.
Thì nó đau và khi những người bị đau đầu như thế họ không làm được một gì cả.
Cho nên họ bắt buộc phải dùng paracetamol.
Thậm chí vừa paracetamol vừa thêm tramadol hoặc là caffeine hoặc là codeine.
Tức là còn thêm paracetamol và cộng thêm cái thuốc giảm đau khác.
Và khi cái việc này nó kéo dài, nó dẫn đến tình trạng mình cũng có thể gọi là lạm dụng thuốc hay là lệ thuộc vào thuốc.
Nghĩa là trong nơi làm việc cũng phải có thuốc này.
Trong túi xách, trong ví cũng phải có này.
Trên xe ô tô cũng phải có này.
Ở nhà cũng phải có.
Nếu mà không có là không chịu được.
Thì càng về sau thì cái hiệu quả của thuốc nó sẽ càng bị giảm dần.
Nghĩa là có những người bảo trước đây tôi uống một viên thôi là thấy nó đỡ đau đầu rồi, bây giờ uống một viên nó không đỡ.
Tôi có thể phải uống nhiều hơn và người ta cũng biết việc đấy là nguy hiểm.
Cũng là không tốt.
Tuy nhiên là không có cách nào khác vì họ cũng không có cái lựa chọn nào khác.
Thì họ vẫn phải tiếp tục dùng như vậy và bản thân họ cũng rất là lo lắng.
Cũng phải hỏi bác sĩ là làm sao tôi có thể thoát ra cái tình trạng là phụ thuộc vào thuốc giảm đau như thế này.
Mặc dù là paracetamol thì nó là thứ nhất là khá an toàn.
Tuy nhiên là nếu mà chúng ta dùng nhiều nó vẫn có cái sự kích ứng đối với dạ dày nhất định.
Và cái thứ hai là người ta nghiên cứu ở những cái người mà sử dụng paracetamol thường xuyên trên số lượng người khá là nhiều, theo dõi nhiều năm.
Thì cái chức năng gan và chức năng thận nó cũng bị ảnh hưởng.
Đấy là những cái mà nếu mà chúng ta sử dụng nhiều là vẫn có thể xảy ra chứ không phải là paracetamol là không ảnh hưởng đến dạ dày đâu ạ.
Tuy nhiên cái vấn đề mà quan trọng hơn ở đây là khi mà paracetamol dùng liều lượng quá nhiều, đặc biệt ở những người mà chức năng gan nó kém thì nó sẽ gây ra tổn thương gan.
Và mức độ tổn thương nhẹ thì có thể hồi phục được.
Nhưng nếu mà vượt quá cái khả năng chịu đựng được cơ thể thì có thể gây suy gan, suy thận, thậm chí là có thể tử vong nếu mà chúng ta dùng paracetamol quá liều.
Khi mà cái liều lượng nó quá nhiều nó gây suy gan thì các triệu chứng của nó liên quan đến gan, tức là mình thấy cũng mệt mỏi này, chóng mặt này, rồi cảm giác chán ăn này.
Rồi một số người thì có thể vàng da này, thậm chí về dấu hiệu thần kinh thì thậm chí có thể là lơ mơ, lú lẫn.
Tất cả những cái trường hợp này thì nó cũng không là quá đặc hiệu.
Tuy nhiên là các cái triệu chứng.
Nếu mà người ta cần chẩn đoán, người ta sẽ phải xét nghiệm thêm.
Và khi một bệnh nhân mà bị ngộ độc paracetamol khi vào viện thì cái cách để xử lý nó cũng khá là giống các quy trình giống như ngộ độc các chất thông thường thôi.
Thì chúng ta đầu tiên là phải làm sao để có thể là giảm cái sự hấp thu paracetamol vào đường tiêu hóa bằng cách là gây nôn, đấy, rửa ruột chẳng hạn.
Cái thứ hai là chúng ta có thể cho than hoạt tính vào để nó hấp thu bớt đi những cái mà nó đang còn tồn ở trong đường tiêu hóa, nó chưa hấp thu vào máu.
Và cái thứ ba là chúng ta phải giải.
Quyết tình trạng paracetamol quá nhiều trong cơ thể bằng cách là chúng ta đưa cái N-acetylcysteine NAC đấy vào trong mạch máu, hoặc là chúng ta cho bệnh nhân dùng glutathione, là những cái mà nó giúp cái giải độc cái sản phẩm trung gian của paracetamol để giảm tải cho gan.
Còn nếu mà khi mà nó đã có các triệu chứng, ví dụ nó gây ra suy các cơ quan khác thì chúng ta lại phải đảm bảo các vấn đề, ví dụ không để cho bệnh nhân bị tụt huyết áp, không để cho bệnh nhân bị suy thận chẳng hạn, để giữ cái sức khỏe của bệnh nhân ở mức ổn.